Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo hôm nay tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp cùng với một số bộ ngành tổ chức hội nghị gặp mặt hơn 200 đại biểu tiêu biểu.
Đại diện cho đội ngũ 6,5 triệu trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ trong cả nước.
Tham dự hội nghị có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong từng giai đoạn lịch sử, đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ đã bám sát nhiệm vụ chính trị của đất nước.
Đóng góp công sức, tài năng và trí tuệ, đồng hành cùng dân tộc trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc, xây dựng và phát triển đất nước.
Đặc biệt trong đại dịch COVID-19, đội ngũ trí thức, nhà khoa học và văn nghệ sĩ nước nhà đã kịp thời vào cuộc, có nhiều công trình, tác phẩm.
Góp phần đẩy lùi dịch bệnh và truyền cảm hứng cho xã hội cả trong nước và quốc tế trong phòng chống dịch.
Cuộc gặp mặt là sự ghi nhận, biểu dương và tôn vinh các trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ đã có nhiều cống hiến và đóng góp đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng đánh giá cao những đóng góp to lớn của đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ trong sự nghiệp dân tộc suốt chặng đường 90 năm qua.
Trước yêu cầu của đất nước thời kỳ mới, việc xây dựng đội ngũ trí thức trở thành một nhiệm vụ quan trọng của Đảng. Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng nhấn mạnh.
Trong bối cảnh tình hình mới, với nhiều vấn đề đặt ra, đặc biệt tiến tới Đại hội 13 của Đảng, đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ cần tiếp tục đồng hành cùng dân tộc, phát huy tài năng.
Cống hiến những công trình tác phẩm có giá trị lý luận cũng như thực tiễn, góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Tại hội nghị, 37 đại biểu đại diện cho 196 cá nhân đã được nhận bằng khen thưởng vì sự nghiệp cống hiến của mình.